Mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Hà Nội những ngày này thì đang rất là lạnh rồi.
Thậm chí là có những ngày xuống đến còn 11 độ thôi.
Thì không biết rằng là cái kiểu rét này còn duy trì lâu không chị Linh Chi?
Vâng ạ, thưa anh Trung Kiên và quý vị khán giả.
Ngày hôm nay thì Hà Nội nói riêng và Bắc Bộ nói chung.
Thì sẽ có một cái sự chuyển biến, đó là chuyển từ rét ẩm sang rét khô.
Và trời sẽ có hửng nắng.
Và vì hửng nắng nên là nhiệt độ sẽ nhỉnh lên một chút.
Nâng lên khoảng tầm 2 độ ở mức là 18 độ C.
Và cái kiểu thời tiết này thì sẽ kéo dài trong khoảng một tuần anh Trung Kiên ạ.
Vậy thì khi mà hình thái thời tiết thay đổi liên tục như thế này.
Thì chúng ta cần phải có những cái biện pháp như thế nào để bảo vệ cho sức khỏe của mình?
Vâng ạ, tôi nghĩ rằng là ngoài cái việc là chúng ta bổ sung đầy đủ dinh dưỡng.
Thì không với chỉ em phụ nữ mà các cánh đàn ông cũng là.
Nên sử dụng một chút kem dưỡng ẩm cho cái thời tiết hanh khô này.
Để chúng ta có thể tránh được da khô nứt nẻ.
Không chỉ là về mặt thẩm mỹ đâu.
Mà nó còn kéo theo những cái vấn đề về ngứa ngáy khó chịu.
Rất là khó chịu trong cuộc sống nữa.
Và bên cạnh đó thì quý vị cũng cần lưu ý là chúng ta sử dụng kem chống nắng.
Khi ra ngoài, bởi vì kiểu thời tiết này thì sẽ có một cái mức tia UV ở mức khá cao.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh thì dự báo hôm nay sẽ hạ nhiệt.
Thời tiết mát mẻ, chỉ khoảng 26 độ C ạ.